Chỉ vì sự thiếu hiểu biết mà Huỳnh Thị Thanh Thúy, 25 tuổi, trú tại Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh đã nghịch súng bút gây ra tội vô ý làm chết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng để điều tra.
Theo lời khai của Huỳnh Thị Thanh Thúy, trước đó ngày 26 tháng 2, anh Nguyễn Thanh Tùng, 26 tuổi, ngụ tại tỉnh Đồng Nai cùng vợ đến nhà anh Nguyễn Hoàng Anh trên đường Trương Văn Thành, khu phố 6, phường Hiệp Phú chơi.
Thì gặp Thúy là bạn gái của anh Hoàng Anh đang ở nhà một mình. Lúc này Thúy lấy ra một khẩu súng bút cùng đạn chì đưa cho anh Tùng xem.
Sau đó Thúy cầm súng lên xem thì thấy trên thân súng có một nút khóa nên gỡ ra thì súng nổ, đạn trì bắn trúng mắt phải của anh Tùng.
Chị Uyên và Thúy đã đưa anh Tùng đi cấp cứu, đến 13 h 30 phút ngày 27 tháng 2 thì tử vong.
Nhận thấy hành vi làm anh Tùng chết của đối tượng Thúy có dấu hiệu của tội vô ý làm chết người, nên ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 9 đã ra lệnh bắt khẩn cấp, quyết định tạm giam đối với đối tượng Thúy để tiếp tục điều tra làm rõ.
Riêng Hoàng Anh cho gia đình bảo lãnh, trình diện khi yêu cầu để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.